Cả nước đang trong giai đoạn cao điểm đẩy lùi dịch Covid-19.
Tuy nhiên, tại nhiều tỉnh thành thì tình hình nhập lậu, kinh doanh trái phép thuốc lá không khói diễn biến phức tạp.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công Thương cùng với các ban ngành khẩn trương đề xuất hướng quản lý phù hợp.
Tuy nhiên đến nay thì chính sách quản lý các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới vẫn chưa được ban hành.
Dẫn đến khó khăn nhất định trong công tác kiểm soát và xử lý vi phạm.
Thuốc lá làm nóng và thuốc lá điện tử được xem là điển hình của thuốc lá thế hệ mới.
Hay còn gọi là thuốc lá không khói.
Trong đó thuốc lá làm nóng chứa nguyên liệu thuốc lá đặc chế đi kèm cùng thiết bị của nhà sản xuất.
Còn thuốc lá điện tử, e-cigarette hoặc vape là thiết bị điện tử làm bay hơi dung dịch chứa hoặc không chứa nicotine.
Mặc dù chưa được cấp phép nhập khẩu và kinh doanh, nhưng các năm trở lại đây.
Thuốc lá thế hệ mới vẫn bị bày bán tràn lan trên mạng xã hội, sàn thương mại điện tử.
Thậm chí công khai ngay tại các cửa hàng.
Đáng báo động.
Là số vụ buôn lậu thuốc lá thế hệ mới bị phát hiện tịch thu ngày càng tăng.
Bất chấp tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Trong số đó có những vụ quy mô lớn lên tới hàng chục ngàn sản phẩm.
Với giá trị ước tính lên tới hàng tỷ đồng.
Hiện trong nhóm sản phẩm thuốc lá thế hệ mới.
Chỉ có thuốc lá làm nóng đang thuộc định nghĩa của luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Do chứa nguyên liệu thuốc lá.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng xác định đây là sản phẩm thuốc lá.
Do đó chịu sự điều chỉnh của Công ước khung.
Về kiểm soát thuốc lá.
Trước tình hình buôn lậu thuốc lá thế hệ mới ngày càng gia tăng.
Chính phủ đã nhiều lần chỉ đạo Bộ Công Thương.
Phối hợp với bộ, cơ quan ngang bộ, tổ chức có liên quan.
Nghiên cứu xây dựng quy định phù hợp trình chính phủ.
Để quản lý các sản phẩm này.
Nhưng cho tới nay vẫn chưa thấy có quyết định chính thức cho vấn đề này.
Bộ Công Thương đã xây dựng lại và hoàn thiện cái dự thảo.
Của cái chính sách quản lý thuốc lá thế hệ mới.
Và đồng thời cũng đã tổ chức rất nhiều cuộc họp.
Giữa lãnh đạo Bộ Công Thương.
Với các bộ ngành liên quan.
Về cơ bản thì các bộ cũng như là các hiệp hội.
Cũng đều nhất trí về sự cần thiết.
Phải xây dựng để ban hành khung chính sách.
Để quản lý loại hình sản phẩm thuốc lá thế hệ mới này.
Tại Việt Nam.
Phải đảm bảo được chặt chẽ.
Phù hợp với quy định của pháp luật.
Phù hợp với chiến lược quốc gia.
Để giảm thiểu tác hại của thuốc lá.
Và đảm bảo an toàn sức khỏe người sử dụng.
Năm trước, khái niệm thuốc lá thế hệ mới.
Hay thuốc lá không khói.
Có thể còn xa lạ với nhiều người.
Nhưng giờ đây các sản phẩm nhập lậu này.
Đã tràn lan khắp mọi nơi.
Thách thức cả cơ quan quản lý thị trường.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng.
Cần nhanh chóng có câu trả lời dứt khoát.
Cho vấn đề này trước khi thị trường chợ đen.
Phát triển mất kiểm soát với nhiều hệ lụy khó lường.